Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, lãnh đạo tỉnh Cao Bằng đã đến thăm, tặng quà tri ân các chiến sĩ Điện Biên, gia đình thân nhân liệt sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến đấu, phục vụ chiến đấu trong chiến dịch Điện Biên Phủ trên địa bàn tỉnh.
Chó tại Hà Giang có trên 120.000 con, được nuôi ở gần 80.000 hộ gia đình. Từ đầu năm 2024 đến nay, Hà Giang đã có hơn 350 trường hợp bị súc vật nghi dại cắn đến tiêm vaccine và hơn 100 trường hợp tiêm huyết thanh phòng dại tại các đơn vị y tế.
Mặc dù công tác tuyên truyền về tiêm vaccine phòng chống bệnh dại trên chó mèo được đẩy mạnh, tuy nhiên, ý thức của người dân trong việc chấp hành các quy định về nuôi chó mèo và tiêm phòng vaccine còn hạn chế. Hiện vẫn còn trên 100.000 con chó chưa được tiêm phòng bệnh dại. Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang yêu cầu các ngành địa phương tăng cường công tác tuyên truyền về tính chất nguy hiểm của bệnh dại.
Tổ chức tuyên truyền cho người dân nâng cao ý thức phòng chống bệnh dại trong cộng đồng.
Thưa quý vị, để chuẩn bị cho dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 tới đây, các sản phẩm du lịch của Lào Cai đang không ngừng làm mới với nhiều điểm nhấn, hứa hẹn mang lại các trải nghiệm thú vị cho du khách.
Lễ hội Hoa Hồng lần thứ 5 được tổ chức bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 là sự kiện mở màn cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Tại Sapa. Dù đã thành thương hiệu, nhưng qua mỗi năm, lễ hội lại được làm mới với nhiều điểm nhấn, kết hợp hài hòa giữa các giá trị văn hóa bản địa và nét hiện đại.
Ngành du lịch tỉnh Lào Cai cũng đã nghiên cứu, tái hiện nhiều sản phẩm du lịch từ văn hóa của đồng bào các dân tộc, mới mẻ, đa dạng, tạo sự hài lòng cho du khách.
Thông tin thời tiết sẽ kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đón xem tin tức.